Ít nhất 5 người thiệt mạng và hơn 300 người khác bị thương do bão mạnh kèm theo mưa lớn bất ngờ.
Đổ bộ vào bang Tây Bengal của Ấn Độ.
Cơn bão tấn công quận Jalpaiguri trong khoảng 10 phút trên diện tích là vài km vuông.
Làm hư hại nhiều ngôi nhà, bật gốc cây, khiến cho giao thông và điện bị gián đoạn.
Nhiều chuyến bay đã phải hủy bỏ do bão, nhiều người bị thương đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã gửi lời chia buồn tới những gia đình có người bị thiệt mạng.
Và yêu cầu chính quyền địa phương nỗ lực giúp đỡ và bồi thường cho các nạn nhân của trận bão.
Bà Mamata Banerjee, người đứng đầu bang Tây Bengal, đã hủy các lịch trình để đến Jalpaiguri.
Nhằm nắm bắt tình hình, thăm hỏi những người bị ảnh hưởng bởi cơn bão. Prime Minister Narendra Life structure standing.
Quan chức này cũng khẳng định chính quyền sẽ sát cánh bên cạnh những người dân cần giúp đỡ.